Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự, Công an huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự, khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Trịnh Xuân Thành và Nguyễn Văn Trúc, đều sinh năm 1987, trú tại xã Xuân Lai, huyện Gia Bình về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 3 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, cắm chốt xử lý vi phạm nồng độ cồn tại km 27+200 quốc lộ 17 thuộc địa phận xã Nhân Thắng thì phát hiện Thành và Trúc đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, hai đối tượng không chấp hành hiệu lệnh mà còn phóng xe vượt chốt.
Ngay sau đó tổ công tác đã đuổi theo.
Yêu cầu hai đối tượng dừng phương tiện để kiểm tra theo yêu cầu, nhưng Thành và Trúc không những không chấp hành mà dùng điện thoại cá nhân quay phim ghi hình, liên tiếp chửi bới, xô đẩy cán bộ làm nhiệm vụ.
Trúc nhặt gạch ném rồi cả hai tiếp tục tấn công cán bộ làm nhiệm vụ.
Ngay lập tức lực lượng tăng cường của công an huyện đã nhanh chóng khống chế và bắt giữ hai đối tượng trên.
Kiểm tra sau đó, người điều khiển xe máy là Thành đã vi phạm nồng độ cồn mức 0,614 mg trên một lít khí thở.
Người ngồi sau là Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg trên một lít khí thở. Vì lúc ấy đi cỗ thì là bạn Thành bạn đón em thì hai em thì là không có mũ. Rồi em cũng có tí men một rồi em đứng ở gần ngay gốc cây đấy thì là có cục đá thì em có cầm ném. Thế thì hôm nay khi mà tỉnh rượu rồi thì anh nhận thức thế nào về cái hành vi của mình? Em biết em sai rồi, thì mong các cơ
Hành vi của Thành và Trúc đã khiến nhiều người dân chứng kiến rất bức xúc bởi sự manh động và coi thường pháp luật.
Theo quy định của pháp luật, hành vi chống đối lực lượng cảnh sát giao thông thi hành công vụ có thể lên tới 7 năm tù.
Ngoài ra, mức xử phạt sẽ còn tăng nặng theo tính chất mức nguy hại và hậu quả hành vi. Về lĩnh vực xử lý vi.
Phạm nồng độ cồn thì lãnh đạo Bộ Công an hay như lãnh đạo Công an tỉnh và lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo rất quyết liệt là không có vùng cấm, không có ngoại lệ, kiên quyết xử lý những trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Để thứ nhất là đảm bảo cho người tham gia giao thông được an toàn và có sức răn đe đến những người vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo tới người tham gia giao thông là lên chấp hành, không chống đối lại lực lượng chức năng để xảy ra những vụ việc đáng tiếc như vụ việc vừa rồi.